Sau một tuần hoạt động tại sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất trong tình trạng thiếu một đường băng.
Các hãng bay đều cho biết hoạt động khai thác phục vụ hành khách đều đang bị ảnh hưởng.
Bamboo Airways cho biết hoạt động sửa chữa đường băng đã khiến hãng phải điều chỉnh giờ bay của 12 chuyến.
Có lộ trình liên quan đến Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 7.
Đồng thời hủy 6 chuyến có lộ trình giữa thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, Phú Quốc.
Nhiều chuyến bay của Vietnam Airlines và Pacific Airlines cũng bị ảnh hưởng.
Như chậm giờ khởi hành hoặc phải bay chờ hạ cánh, dẫn đến tác động chậm chuyến dây chuyền ở các sân bay khác.
Nhà chức trách hàng không và sân bay khuyến cáo các hành khách đến sân bay trước giờ khởi hành 2 tiếng.
Để tránh bị chậm trễ khi làm thủ tục check in.
Dự kiến, tình trạng khai thác với một đường băng tại Nội Bài và Tân Sơn Nhất sẽ còn kéo dài đến sát Tết Nguyên đán 2024.
Các nhà thầu sẽ phải thi công cả ngày lẫn đêm để kịp đưa đường băng mới vào sử dụng trong dịp cao điểm Tết.